Thời gian qua, nhiều người dùng mạng xã hội lo lắng bức xúc khi tài khoản cá nhân bị chiếm quyền sử dụng để hoạt động phạm tội.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa thành công nhóm đối tượng dùng thủ đoạn này để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Về hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm rõ nhóm 6 đối tượng gồm Lê Vũ Phong, Lê Minh Đức, Nguyễn Hữu Nhân, Đỗ Hoài Nam, Lê Văn Phú, Hoàng Thanh Được, quê tỉnh Quảng Trị.
Đã thực hiện hành vi chiếm quyền quản trị Facebook, Zalo để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trong đó Phong là đối tượng cầm đầu.
Chỉ trong khoảng thời gian ngắn, từ tháng 1 năm 2023 đến nay, các đối tượng trong nhóm đã chiếm quyền sử dụng nhiều tài khoản Facebook, Zalo.
Lừa đảo hàng trăm bị hại trên địa bàn cả nước, trong đó có bị hại tại tỉnh Quảng Nam.
Với tổng giao dịch chuyển tiền vào các tài khoản lên đến gần 2 tỷ đồng. Từ một Facebook chính, em vào danh sách bạn bè, nhắn tin vào danh sách bạn bè nhờ bình chọn, mình gửi đường link.
Điền thông tin Facebook vào. Sau đó từ thông tin Facebook đó mình chiếm đoạt tài khoản Facebook. Tiếp theo mình lấy số điện thoại trong gói Bli nhắn tin vào Zalo nhờ bình chọn thêm một lần nữa. Mình lên Cốc Cốc cắt mã QR và gửi cho nạn nhân. Nạn nhân nhấn quét mã QR rồi xác nhận là đồng thời bên máy em cũng vào được Zalo. Từ đó em thực hiện hành vi lừa đảo của mình. Đối tượng sử dụng một website rất đơn giản để bình chọn các cuộc thi về học sinh giỏi, về tài năng nhí.
Để dẫn dụ người dùng tự cung cấp các tài khoản mạng xã hội Facebook như tên đăng nhập, mật khẩu và số điện thoại.
Để từ đó các đối tượng chiếm đoạt.
Tài khoản mạng xã hội Facebook, các đối tượng nghiên cứu các tin nhắn trong Zalo của danh sách bạn bè thì các đối tượng nhắn tin đồng loạt.
Và trong đó thì có những người không để ý khi nhận được tin nhắn mượn tiền thì cứ nghĩ là người thân của mình cần tiền thật và như thế là chuyển tiền theo yêu cầu của đối tượng.
Với thủ đoạn tinh vi của các đối tượng, nhiều người bị chiếm quyền sử dụng tài khoản cá nhân mà không biết, đôi khi vô tình mất cảnh giác lại tiếp tay cho các đối tượng lừa đảo thực hiện hành vi phạm tội.
Một cái khuyến cáo đưa ra ở đây thì.
Khi chúng ta sử dụng không gian mạng thì chúng ta phải cùng với việc sử dụng là chúng ta phải kiểm tra tính xác thực của thông tin trên không gian mạng.
Và cái việc kiểm tra có nhiều hình thức, ví dụ chúng ta nhận được tin nhắn thì chúng ta có thể thông qua cuộc gọi điện thoại hoặc chúng ta phải kiểm tra lại cái tính xác thực có đúng sai sai, là từ đó chúng ta sẽ phòng tránh tối đa được cái việc bị lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Theo thống kê sơ bộ, hiện tại số người dùng Facebook tại Việt Nam là hơn
triệu người, chiếm hơn 70% dân số cả nước.
Số người sử dụng Zalo thường xuyên chiếm gần 70% dân số.
Đây là mảnh đất, không gian rộng lớn, màu mỡ để các đối tượng hoạt động phạm tội.
Do đó, người dân cần nâng cao cảnh giác khi sử dụng tài khoản cá nhân trên.